Tiếp theo chương trình sẽ có phản ánh.
Thành phố Hồ Chí Minh hướng đến nền nông nghiệp thông minh và an toàn.
Cuối chương trình là câu chuyện về khởi nghiệp trong nông nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bây giờ mời quý khán giả cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo kết luận hội nghị sơ kết.
Việc thực hiện quy chế phối hợp giữa Ủy ban Kiểm tra Thành ủy.
Và thanh tra thành phố trong việc kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng.
Theo đó sẽ tập trung triển khai một số giải pháp.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác kiểm tra, thanh tra, giám sát.
Và nâng cao chất lượng quản lý, phối hợp sau kiểm tra, thanh tra, giám sát.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn một số trường hợp xử lý sai phạm.
Chưa đảm bảo tương thích và kịp thời giữa kỷ luật của Đảng với kỷ luật của chính quyền.
Thành ủy yêu cầu Ủy ban kiểm tra chủ trì phối hợp với thanh tra thành phố.
Rà soát và thực hiện dứt điểm các trường hợp.
Nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Lãnh đạo thành phố đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà các nhà giáo nhân dân tiêu biểu.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đến chúc sức khỏe giáo sư Trần Hồng Quân.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Giáo sư Trần Hồng Quân bày tỏ sự xúc động khi nhận được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo.
Và mong muốn thành phố sớm có các cơ chế để sao cho giáo viên có thể sống được với nghề.
Giúp các thầy cô gắn bó hơn với bục giảng.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đến chúc sức khỏe giáo sư Phạm Thị Tươi.
Nguyên hiệu trưởng trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ sự trân trọng về những đóng góp.
Mà giáo sư đã cống hiến cho giáo dục nước nhà.
Dù còn gặp nhiều khó khăn nhưng giáo sư cũng như các thầy cô đều tự hào về nghề.
Và quyết tâm đưa giáo dục thành phố nói riêng cũng như của cả nước ngày càng phát triển.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Giao thông Vận tải lưu bản chính hồ sơ quy hoạch.
Điều chỉnh chi tiết cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đến năm 2030.
Và định hướng đến năm 2030 đã được Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Đồng thời sao y bản chính toàn bộ hồ sơ gửi Sở Quy hoạch Kiến trúc, Sở Tài nguyên Môi trường.
Sở Xây dựng, Sở Công Thương, Sở Thông tin Truyền thông, Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình, Gò Vấp.
Và các đơn vị có liên quan để các đơn vị chủ động xây dựng và ban hành kế hoạch.
Triển khai thực hiện đúng quy hoạch được phê duyệt.
Theo đó, Sở Tài nguyên Môi trường chủ trì phối hợp với Cục Hàng không Việt Nam.
Và các đơn vị liên quan triển khai việc bàn giao, cắm mốc giới quy hoạch điều chỉnh chi tiết.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030.
Để quản lý chặt chẽ và có hiệu quả việc đầu tư phát triển đúng quy hoạch được phê duyệt.
Với chủ đề Robot và trí tuệ nhân tạo, Hội nghị quốc tế thường niên khu công nghệ cao.
Lần thứ 5 tổ chức mới đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung thảo luận ba nội dung lớn.
Tương tác giữa con người và robot trong ngành công nghiệp 4.
Robotics và IT ứng dụng cho thành phố thông minh.
Việt Nam trong thời đại Robotics và IT.
Ngoài ra còn có triển lãm giới thiệu thành tựu nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong lĩnh vực robot và trí tuệ nhân tạo của các tổ chức nghiên cứu, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Triển lãm thu hút 20 doanh nghiệp, nhóm nghiên cứu trong và ngoài nước.
Từ nhiều lĩnh vực như điện tử và thiết bị, giải trí, marketing, thể thao, chăm sóc sức khỏe.
Xe hơi. Nhận thức về tầm quan trọng của công nghệ robot và trí tuệ nhân tạo.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Đang đẩy mạnh thực hiện các chính sách về nghiên cứu, phát triển ứng dụng trong lĩnh vực công nghệ cao.
Việc ứng dụng công nghệ robot và trí tuệ nhân tạo thành công sẽ góp phần.
Tạo điều kiện khai thác tối ưu các nguồn lực, phục vụ phát triển sản xuất.
Nâng cao chất lượng sống và đẩy nhanh tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Kết nối đưa nông sản sạch đến với người tiêu dùng là một trong những thông điệp ý nghĩa của những phiên chợ nông sản an toàn được.
Các tổ chức bảo trợ trẻ em, người tàn tật, bệnh nhân nghèo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận. Đêm từ thiện Kocham 2018 nhận được sự tài trợ của 147 doanh nghiệp Hàn Quốc với số tiền 4 tỷ 350 triệu đồng và quà tặng tương đương 700 triệu đồng. Các nhà tài trợ chính là các công ty lớn như Hwasung Vina, TechWorld, CJ Corporation, Hisun, Lotte Group, Sunhon Vina. Quỹ từ thiện Kocham hàng năm tham gia tích cực các hoạt động từ thiện tại Việt Nam như xây nhà tình thương, trao quà Tết, ủng hộ đồng bào bị thiên tai lũ lụt. Thống kê của Trung tâm Y tế Dự
Liên tiếp trong 5 tuần qua, hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của thành phố.
Ghi nhận số ca bệnh tay chân miệng giảm 50 đến 80 ca mỗi tuần.
Trên 550 ca tay chân miệng nhập viện cách đây 5 tuần, đến tuần qua chỉ còn chưa đến 170 ca nhập viện.
Bên cạnh nỗ lực giảm số ca bệnh tại cộng đồng thì các bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng thực hiện tốt các công tác chẩn đoán, điều trị, đặc biệt đối với các ca độ nặng.
Mặc dù hiện tại bệnh có xu hướng giảm.
Nhưng số ca nhập viện hàng tuần vẫn còn ở mức cao, trên 100 ca mỗi tuần.
Vì vậy, người dân cần phải luôn chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh cho trẻ.
Ngay tại nhà, tại trường học và cộng đồng.
Sẽ nâng cao năng lực sản xuất và trình độ tổ chức quản lý.
Đây là đòi hỏi tất yếu trong đảm bảo hiệu quả kinh tế cao.
Và phát triển bền vững ngành nông nghiệp cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang ngày càng mạnh mẽ.
Cơ cấu ngành nông nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục phát triển theo hướng.
Nông nghiệp đô thị gắn với ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp thông minh và an toàn.
Mời quý khán giả cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là mô hình nuôi tôm của gia đình anh Trần Đình Lâm ở xã Thới An Đông, huyện Cần Giờ.
Với lứa tôm thẻ này, nuôi khoảng 3 tháng thu hoạch, một năm nuôi 3 vụ, trung.
Thu được 15 tấn trên 1 hecta, lợi nhuận thu về là 500 triệu đồng.

phát triển nông nghiệp theo hướng hữu cơ là những mô hình đang được khuyến khích

Tại huyện Cần Giờ có 5 hộ tham gia mô hình này, diện tích nuôi là khoảng 10 hecta. Phát triển nông nghiệp theo hướng hữu cơ là những mô hình đang được khuyến khích phát triển.
Huyện Cần Giờ, Ủy ban Nhân dân huyện đang phấn đấu tới năm 2025.
Giá trị sản xuất bình quân trên đơn vị diện tích đất nông nghiệp huyện Cần Giờ.
Phải đạt trên 500 triệu đồng một hecta.
Trong phát triển sản xuất, chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp theo hướng nông nghiệp đô thị.
Huyện đã thí điểm nuôi các vật nuôi mới như cua lột, cá mú, cá đối.
Một số mô hình được nghiên cứu và phát triển trong nhân dân.
Như mô hình nuôi tôm kết hợp cá rô phi, nuôi tôm qua nhiều giai đoạn.
Nuôi tôm hữu cơ, nuôi tôm mật độ cao trong nhà kính đạt hiệu quả.
Đáng chú ý, mô hình nuôi tôm qua 2-3 giai đoạn.
Đã mang lại năng suất bình quân đạt trên 10 tấn một hecta.
Đặc biệt là đẩy mạnh cái việc ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong cái nuôi trồng rồi khai thác thủy sản.
Cũng như là đẩy mạnh cái việc thực hiện công nghệ chế biến thủy sản.
Hiện nay tại khu nông nghiệp công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Và công viên phần mềm Quang Trung.
Cũng đã thực hiện mô hình ứng dụng Smart Agri.
Vào sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh qua việc tăng năng suất.
Chất lượng sản phẩm và tối giản chi phí sản xuất.
Quản lý quá trình sản xuất tuân theo các tiêu chuẩn.
Như VietGAP, GlobalGAP.
Hỗ trợ cho việc xuất khẩu vào các thị trường như Mỹ, Nhật Bản, châu Âu.
Ứng dụng Smart Agri là giải pháp an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và giúp nông dân giảm thiểu được chi phí đầu tư ban đầu.
So với các hệ thống của các nước đối tác nước ngoài.
Đây là bước đột phá trong việc phát triển.
Các ứng dụng công nghệ thông minh phục vụ đời sống.
Làm chủ nông nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp thông minh là một cái nền nông nghiệp.
Mà phải có cái sự hiệu quả và để phát triển bền vững.
Và có cái sự áp dụng khoa học công nghệ.
Tác động vào cái chuỗi phân khúc giá trị gia tăng của sản phẩm.
Để làm thế nào để nâng cao cái sản lượng.
Cũng như là cái chất lượng sản phẩm.
Trong cái thời kỳ mà chúng ta hội nhập cũng như là phát triển khoa học công nghệ. Thế thì.
Chúng ta cũng đã trở thành một trong những trung tâm sản xuất lớn nhất thế giới.
Về smartphone và sử dụng smartphone ở Việt Nam là.
Việt Nam là 90% người dân Việt Nam là có smartphone.
Và đây cũng là một cơ sở rất tốt.
Để chúng ta có thể ứng dụng, áp dụng những khoa học công nghệ.
Để có thể vào cái khâu bán hàng.
Đặc biệt là tập trung vào khâu marketing.
Và cái sự áp dụng thương mại điện tử cũng rất là tốt.
Theo đề án phát triển nông nghiệp đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đến năm 2000.
Đạt 300 triệu đồng trên một hectare mỗi năm.
Và năm 2025 đạt 500 triệu đồng trên một hectare mỗi năm.
Nhưng với lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao tại thành phố.
Hiện đã có giá trị sản xuất từ 200 đến 400 triệu đồng.
Và cá biệt nhiều mô hình có thể lên đến hơn 600 triệu đồng.
Trên một đơn vị hecta mỗi năm.
Hiện thành phố đang tập trung thực hiện mục tiêu.
Phát triển nông nghiệp đô thị hiện đại.
Hiệu quả, bền vững theo hướng phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Công nghệ sinh học.
Trở thành trung tâm sản xuất giống cây trồng.
Giống vật nuôi có năng suất, chất lượng và giá trị gia tăng cao.
Chúng tôi đặt thêm một bước mới.
Là thứ nhất tập trung vô sản xuất giống.
Thứ hai là tập trung.
Cho phát triển ngành chế biến, bảo quản nông sản thực phẩm.
Thứ ba nữa là chúng tôi tập trung cho.
Sản xuất các chế phẩm sinh học thân thiện với môi trường.
Xuất phát từ thiên nhiên.
Cái chữ organic á, trong nông nghiệp hữu cơ đó là.
Theo chúng tôi nghĩ đó là chữ là sử dụng các cái chất.
Ở trong thiên nhiên và tự nhiên.
Không qua chế biến, không qua tổng hợp.
Hơn là nghĩ là phải là các hợp chất hữu cơ.
Như vậy nếu chúng ta sử dụng các hợp chất.
Các chất trong thiên nhiên.
Các điều kiện trong thiên nhiên để canh tác.
Thì chúng ta có thuận lợi hơn rất nhiều.
So với các nước khác.
Sắp tới thì trong tháng 6 năm 2010.
Thì chúng tôi sẽ cho ra các chế phẩm sinh học.
Từ vi sinh cũng như các chất đạm sinh học.
Từ là trùng quế nè, từ cá nè, cá biển nè, rồi từ đậu nành.
Để bổ sung cho dinh dưỡng cho cây trồng.
Thì hy vọng rằng tới 2009 tôi đáp ứng chuyện này.
Khả năng là giảm được 50.
Các dung dịch mà thủy canh á.
Ở trong đang trồng thủy canh.
Là bằng cái đạm và khoáng thiên nhiên.
chỉ tính riêng năm hai nghìn mười bảy
Tổng diện tích nông nghiệp chuyển đổi.
Sang trồng các loại rau ăn lá, ăn quả.
Trồng lan ứng dụng công nghệ cao.
Trên địa bàn thành phố lên đến gần 400 hecta.
so với năm hai nghìn mười sáu
Trong đó có nhiều mô hình.
Mang lại giá trị kinh tế cao.
Lợi nhuận từ 30 đến 40%.
Điển hình là các mô hình nông nghiệp.
Công nghệ cao trồng rau ăn lá.
Có doanh thu bình quân khoảng 1 đến 1,4 tỷ đồng.
Hecta mỗi năm.
Hoa lan gần 2 tỷ đồng trên 1 hecta mỗi năm.
Nuôi tôm siêu thâm canh 2,5.
Đến 3 tỷ đồng một hecta mỗi năm.
Cá cảnh 10 đến 12 tỷ đồng.
Trên một hecta mỗi năm.
Tính theo giá trị bình quân sản.
Nông nghiệp hiện đạt trên 450 triệu đồng.
Hecta mỗi năm.
Tuy là một cái siêu đô thị.
So với trong bối cảnh Việt Nam.
Nhưng Thành phố Hồ Chí Minh ấy luôn dẫn dắt.
Câu chuyện nông nghiệp.
Trong cái vùng Đông Nam Bộ.
Không chỉ là Đông Nam Bộ mà còn lan tỏa.
Cả trong Tây Nam Bộ.
Và các vùng lân cận.
Đặc biệt là cái lực lượng làm.
Nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Ở thành phố là rất lớn, nơi tập trung của.
Rất nhiều trường đại học lớn.
Các viện nghiên cứu đầu ngành.
Và họ cũng tham gia vào cái câu chuyện.
Đóng góp vào cái câu chuyện.
Làm sao để tạo dựng.
nông nghiệp công nghệ cao không chỉ cho thành phố
Mà cho cả khu vực.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Với nền tảng tích hợp các công nghệ.
Số hóa kết nối Internet vạn vật.
Và trí tuệ nhân tạo.
Đang làm thay đổi căn bản nền sản xuất.
Đòi hỏi các doanh nghiệp và nông dân.
Phải ứng dụng khoa học công nghệ, đặc biệt là công nghệ cao.
Công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Như blockchain, big data.
Vào sản xuất nông nghiệp quy mô hàng hóa.
Bên cạnh đó, thúc đẩy tổ chức lại sản xuất.
Theo chuỗi liên kết.
Doanh nghiệp là hạt nhân liên kết.
Tổ chức sản xuất với hộ nông dân.
Trang trại, hợp tác xã.
Để ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất.
Và quản trị chu trình sản xuất hàng hóa.
Truy xuất nguồn gốc, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Gắn với hình thành thương hiệu.
Phát triển thị trường và bền vững với môi trường. Để tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Hướng hiện đại, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Đang triển khai chương trình phát triển nông nghiệp.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
định hướng đến năm hai nghìn hai mươi năm
Tập trung vào việc tái cơ cấu.
Ngành nông nghiệp theo hướng phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Nhất là các sản phẩm chủ lực của thành phố.
Đồng thời xây dựng các chính sách.
Ưu đãi đối với các hộ cá thể.
Doanh nghiệp, hợp tác xã tập trung.
Sản xuất những cây con chủ lực.
Để ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, hướng đến nền nông nghiệp thông minh và an toàn. Thưa quý vị và các bạn, với các chính sách ưu đãi, tại thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều doanh nghiệp thành công trong lĩnh vực nông nghiệp, có nhiều trung tâm nghiên cứu, viện trường.
đánh nền nông nghiệp thông minh và an toàn
Ngay từ khi còn trên giảng đường Đại học.
Nông lâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Anh Nguyễn Trung Hiếu ở huyện Củ Chi.
Đã mơ ước khi ra trường sẽ xây dựng.
Một trang trại thủy sản.
Tích lũy được kinh nghiệm và số vốn gần 20 triệu đồng.
Anh Hiếu quyết định khởi nghiệp.
Và mở trang trại nuôi cá lăng nha.
Ở xã Trung Lập Thượng, huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Với quy mô chỉ một ao nuôi.
Hiện nay anh là chủ trại cá giống Trung Hiếu.
Tại xã Trung Lập Thượng, huyện Củ Chi.
Với quy mô hàng chục ngàn mét vuông, với
Tấn cá sinh sản, cung cấp giống cá lăng nha.
Cho thị trường trong và ngoài nước.
Phẩm xuống để cái giá cả nó con giống nó cũng hợp lý và gọi là để mà phục vụ cho bà con nuôi với mức độ đại trà. Mỗi năm Việt Nam cung ứng cho thị trường.
Hàng chục loại nông sản, thủy sản.
Thế nhưng phần lớn là xuất thô.
Giá trị gia tăng thấp.
Chính vì vậy, việc gia tăng giá trị.
Từ chính những mặt hàng này.
Đang là kỳ vọng rất lớn của nhiều địa phương.
Đối với nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trước đây, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có không ít bạn trẻ rời bỏ nông thôn.
Để lên thành thị lập nghiệp.
Thì nay lại quay về khởi nghiệp.
Trên chính quê hương của mình.
Từ những sản phẩm nông nghiệp vốn có tại địa phương.
Khởi nghiệp nông nghiệp bằng những cái chuyện.
Rất là nhỏ, rất là đơn giản.
Mà tôi nghĩ rằng hiệu quả lớn, hiệu quả đó hun đúc cho các em.
Là mình khởi nghiệp nếu quyết tâm.
Thì sẽ thành công.
Xây dựng một địa phương thành nơi khởi nghiệp.
Không phải là câu chuyện ngày một ngày hai.
Mà là hành trình rất dài.
Cần có sự chung sức đồng lòng của chính quyền.
và người dân địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện.
Một số nội dung hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Như thành lập các câu lạc bộ thanh niên làm kinh tế.
Thành lập tổ hợp tác.
Tìm kiếm ý tưởng kinh doanh áp dụng vào cuộc sống.
Tuyên dương những thanh niên kinh doanh giỏi.
Triển khai cuộc thi dự án khởi nghiệp.
Tuyên truyền cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Có những điều kiện khởi nghiệp.
Đang làm kinh tế có những mong muốn, nguyện vọng.
Và khả năng khởi nghiệp.
Để kích thích phong trào khởi nghiệp.
Sự quyết tâm khởi nghiệp của các bạn trẻ.
Sự ủng hộ từ cộng đồng doanh nghiệp.
Chính quyền địa phương sẽ là nhân tố.
Thúc đẩy phong trào khởi nghiệp từ nông nghiệp phát triển.
Nhà nước mình cũng đang.
Thúc đẩy cái việc mà.
Kiến tạo cái doanh nghiệp khởi nghiệp làm sao.
Có thể sản xuất chế tạo ra những cái sản phẩm.
Mang lại giá trị gia tăng cao.
Và những cái doanh nghiệp khởi nghiệp này.
Mà có bắt nguồn từ nông nghiệp.
Thì đang rất là được hoan nghênh ủng hộ.
Các cái bạn trẻ ngày hôm nay.
Đã không còn lơ là với lại.
Ngành nông nghiệp nữa mà chúng tôi cũng đã.
Ghi nhận nhiều cái doanh nghiệp khởi nghiệp của các bạn trẻ.
Tham gia về vấn đề nông nghiệp.
Tuy nhiên một cái điều trăn trở rằng là.
Khi mà muốn có một cái điểm tựa về khoa học kỹ thuật.
Thì dường như là họ còn đang rất là.
Bỡ ngỡ với cái việc này.
Thì chúng tôi cũng mong rằng là.
Trong thời gian sắp tới, nhà nước mình.
Đặc biệt là các cái câu chuyện về liên kết bốn nhà.
Rồi các câu chuyện về liên kết giữa viện trường.
Và doanh nghiệp.
Sẽ phát động mạnh mẽ hơn.
Sẽ làm lại câu chuyện này để làm sao các nhà khoa học ra tay.
Mà một phần lớn là sẽ hỗ trợ cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Liên quan đến vấn đề nông nghiệp rất là nhiều.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phong trào khởi nghiệp trong nông nghiệp.
Đã và đang thu hút ngày càng nhiều bạn trẻ tham gia.
Và đã có không ít mô hình thành công.
Điều đó góp phần tạo nên thương hiệu.
Của nông sản Việt, nâng cao giá trị gia tăng.
Đồng thời chia sẻ quyền lợi.
Với người nông dân trên địa bàn.
Đó là tổ chức sản xuất tốt hơn.
Là tập hợp và tổ chức lực lượng sản xuất.
Làm tốt hơn vấn đề.
Tích tụ ruộng đất, xây dựng vùng nguyên liệu.
Nâng cao giá trị gia tăng của nông sản.
Đồng thời tái cơ cấu.
Trong sản xuất nông nghiệp trên địa bàn.
Quý khán giả thân mến.
Nội dung chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này.
Xin được khép lại tại đây.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên website.
Nhân dân tv.vn.
Mọi thông tin chia sẻ mong quý vị gửi về địa chỉ.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị vào thứ Sáu tuần sau.